Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Phiên tòa dự kiến diễn ra vào ngày 1 tháng 6 và kéo dài trong 5 ngày. Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh truy tố bà Nguyễn Phương Hằng và 4 đồng phạm là tiến sĩ luật Đặng Anh Quân.
Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân cùng tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ khoảng tháng 3 năm 2021, thông qua các tài khoản mạng xã hội.
Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật.
Đời tư cá nhân và những nội dung gây ảnh hưởng đến uy tín, danh dự của 10 cá nhân.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng thừa nhận đã phát ngôn xúc phạm các cá nhân trên.
Đối tượng Sông A Lâu sinh năm 1968, trú tại xã Mường Sai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đang mua bán vận chuyển gần 1.000 viên ma túy tổng hợp thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó tại khu vực bản Ỏ, xã Mường Sai, huyện Sông Mã, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện.
Và bắt giữ Sồng A Lâu về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Sồng A Lâu khai nhận đã mua số.
Ma túy trên của một người đàn ông ở bên kia biên giới về để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường về từ khu vực bản Ỏ, xã Mường Sai thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một đối tượng chuyên chế tạo thuốc nổ và dây dẫn cháy chậm để bán kiếm lời.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Quang Cường, chú ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đang dùng xe máy vận chuyển 5 kg thuốc nổ dạng bột màu xám và 150 mét dây cháy chậm.
Tại khu vực vòng xuyến nhà máy bia Sài Gòn thuộc phường Tân An.
Qua điều tra, bước đầu Cường khai nhận đã lên mạng internet để học cách chế tạo thuốc nổ và dây dẫn chậm.
Sau đó lập một tài khoản Facebook để đăng bán dây dẫn cháy chậm.
Khi ai có nhu cầu mua thuốc nổ thì Cường cũng chế tạo để bán.
Với giá là 300.000 đồng một kg thuốc nổ, 15.000 đồng một mét dây cháy chậm.
Qua khám xét tại nơi ở của Cường, công an tỉnh Đắk Lắk đã thu giữ khoảng 28 kg nghi là thuốc nổ.
Và các phụ kiện hóa chất để chế tạo thuốc nổ, một máy tự chế xe sợi để chế tạo dây cháy chậm.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Hải sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thủy Ba Đông, xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Hoàng Trung Đông sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố An Thượng, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Hoàng Đình Mạnh sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Đào, thị trấn Thứa.
Huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh, bị công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
cảnh sát điều tra bộ công an